Để chuẩn bị cho việc thực hiện luật phòng chống tham nhũng năm 2018 sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2019.
Hôm nay tại Hà Nội, chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc phối hợp với Thanh tra Chính phủ đã tổ chức hội thảo tham vấn lần thứ hai.
Báo cáo nghiên cứu thực tiễn áp dụng phương pháp, khung đánh giá và chỉ số đánh giá trong công tác phòng chống tham nhũng trong các cơ quan nhà nước cấp tỉnh.
Theo đánh giá của Thanh tra Chính phủ, 2 năm thực hiện chỉ số đánh giá công tác phòng chống tham nhũng cấp tỉnh cơ bản đạt được những kết quả tốt.
Tiêu chí đánh giá càng ngày càng nâng cao cho thấy sự quan tâm của các cấp đến phương pháp đánh giá này.
Năm 2017, Thanh tra Chính phủ đã sử dụng bộ chỉ số thực hiện đánh giá thí điểm công tác phòng chống tham nhũng tại các tỉnh với sự tham gia của 62 trên 63 tỉnh.
Căn cứ và kết quả thí điểm lần thứ nhất, Thanh tra Chính phủ đã sửa đổi.
Đơn giản hóa bộ chỉ số. Năm 2018, tiếp tục thực hiện thí điểm lần thứ hai.
Tuy nhiên, thực tế tại các địa phương cho thấy nhiều tiêu chí còn chưa sát với thực tiễn. Có lẽ một trong những lý do chính là do cái bộ chỉ số của mình nó chưa hoàn thiện. Nên việc đánh giá nó cũng sẽ chưa chính xác giống như mà thực tế.
Thực tế. Hai cái mà tôi cho là nó chưa sát với thực tế, thực tiễn ấy, là cái mà công tác phòng ngừa. Đấy, và hai là công tác phát hiện. Thường là những vụ việc thì đều là do các cơ quan cấp trên phát hiện.
Còn thực tế là các cái cơ quan địa phương cung cấp mà tự rà soát hay giám sát cung cấp phát hiện rất rất là ít.
Đây là hội thảo rất quan trọng để chúng ta cùng nhìn nhận lại những gì mà chúng ta làm được, chưa làm được thời gian qua.
Tôi nghĩ Việt Nam đã có nhiều nỗ lực khi đưa ra các chỉ số.
Tự đánh giá cấp tỉnh. Tuy nhiên, căn cứ vào kết quả đã đạt được trong 2 năm qua.
Chúng ta cần tiếp tục xây dựng hoàn thiện bộ tiêu chí đánh giá để có thể làm tốt hơn nữa công tác phòng chống tham nhũng tại mỗi địa phương.
Luật phòng chống tham nhũng 2018 sẽ có hiệu lực vào tháng 7 tới.
Việc đánh giá lại 2 năm thực hiện chỉ số PACA ở Việt Nam.
Từ đó xác định những điểm cần cải thiện trong công tác đánh giá và đưa ra các khuyến nghị cho việc xây dựng văn bản hướng dẫn thi hành luật.
Việc thi hành hiệu quả luật phòng chống tham nhũng năm 2018 là chìa khóa để Việt Nam có thể đạt được các mục tiêu phát triển bền vững năm 2030.